Quý 1 tăng trưởng kinh tế GDP đạt 5,6.
Tuy nhiên, chỉ số sản xuất công nghiệp, bệ đỡ của tăng trưởng kinh tế, giảm 2,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Số lượng doanh nghiệp rút khỏi thị trường cao hơn số lượng tham gia thị trường.
Những tín hiệu trên cho thấy cần tiếp tục thúc đẩy mạnh mẽ hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp trong thời gian tới.
Xin trân trọng cảm ơn tiến sĩ Trần Toàn Thắng, trưởng ban quốc tế Viện Chiến lược Phát triển Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đã nhận lời tham gia chương trình Tâm điểm Kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, chỉ số PMI sản xuất trong nước đã bật tăng trở lại.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về sự phục hồi của sản xuất trong nước ạ?
Nó cũng là một trong những cái chỉ số mang tính dự báo về cái việc phục hồi.
Nhưng mà nó để gọi là liên quan đến toàn bộ về các cái cấu phần của kinh tế Việt Nam.
Thì nó cũng chưa hoàn toàn.
Chưa hoàn toàn.
Chính vì thế mà nếu như chỉ căn cứ vào cái việc phục hồi của cái chỉ số này.
Thì cũng chỉ có thể nói được rằng là.
À, cái kỳ vọng hoặc là cái về mặt xuất khẩu.
Hoặc là các cái doanh nghiệp mà trong ngành manufacturing.
Thì đơn hàng nó có tăng lên.
Và nó thể hiện rằng là cái cầu nó có thể tăng lên.
Nhưng mà từ cái đó liên quan đến gọi là dẫn đến cái gọi là.
Tăng trưởng về thu nhập cũng như là các cái cấu phần khác của nền kinh tế.
Thì chưa nói hết được.
Số liệu thống kê thì cho thấy là doanh nghiệp rời khỏi thị trường.
Lại cao hơn số doanh nghiệp thành lập mới.
Liệu điều này có mâu thuẫn với số liệu PMI không thưa ông?
Cái doanh nghiệp mà rời khỏi thị trường ấy thì từ trước đến nay.
Kể cả là doanh nghiệp mới hay là mới thành lập hay là rời khỏi thị trường.
Thì nó nằm rất nhiều ở trong nhóm các cái doanh nghiệp nhỏ.
Và vừa, thậm chí là rất nhỏ.
Ở nhóm ngành dịch vụ chẳng hạn.
Thì tôi cho rằng là cái con số hiện nay thì nó cũng không khác gì các cái năm trước đâu.
Thực ra với cái tốc độ dao động một cái nền kinh tế biến động như của Việt Nam.
Thì cái tốc độ vào ra nó khoảng 20% tổng số doanh nghiệp ấy.
Thì nó không phải là con số mà quá là đột biến.
Và đặc biệt là với một quý thì cũng chưa nói lên được cái xu hướng của cả năm đâu.
Tuy nhiên thì cũng có thể thấy rằng là.
Cái con số mà thành lập mới mới là đáng quan tâm.
Vì nó liên quan đến cái kỳ vọng của doanh nghiệp.
Rằng là kinh tế có nhiều cơ hội kinh doanh hay không.
Và nếu như nhìn vào hai cái con số này thì cho thấy rằng là.
Doanh nghiệp vẫn đánh giá một cách tương đối là tiêu cực vào cái triển vọng tăng trưởng.
Chứ chưa phải là tích cực.
Vâng, để tiếp tục thúc đẩy sản xuất của các doanh nghiệp trong nước.
Thì chúng ta sẽ cần phải thực hiện những giải pháp nào thưa ông?
Việc khơi thông cái xuất khẩu là một trong những cái nhiệm vụ mà.
Mà cần phải quan tâm.
Khơi thông thì nó sẽ liên quan đến nhiều đến các cái xu hướng hiện nay.
Những cái rào cản mới có thể xuất hiện ở trong các cái thị trường.
Và đặc biệt là phải khơi thông thông qua cái câu chuyện về cải thiện cái dịch vụ logistics.
Chi phí logistics của Việt Nam vẫn là tương đối cao.
Và nó làm cho gián tiếp làm cho cái giá bán cuối cùng.

Việc chúng ta có thể giảm được cái chi phí logistics đóng góp.

Một cái phần khác mà kích thích cho doanh nghiệp.
Đấy là việc khơi thông cái đầu vào của họ.
Đặc biệt là khơi thông về cái phần vốn.
Hiện nay chúng ta vẫn đang giữ ở cái lãi suất tương đối là thấp.
Nhưng mà có tiếp cận được với cái lãi suất đấy hay không?
Nếu như không có những cái thay đổi về mặt trình tự thủ tục.
Hoặc là các cái yêu cầu mà vẫn cứ đòi hỏi các cái ngân hàng.
Thì họ vẫn đòi hỏi đảm bảo được cái an toàn vốn của họ.
Cho nên là cũng không có những cái thay đổi gì lớn trong cái việc là tiếp cận vốn.

Đây là một cái điểm mà cũng là tương đối là.
Gọi là một cái sức cản lớn cho doanh nghiệp có thể phục hồi.
Và ngoài ra thì các cái phần khác liên quan đến việc các cái trình tự thủ tục.
Thực hiện các dự án mới của doanh nghiệp.
Thì chúng ta cũng cần phải thực hiện rất tốt cái nghị quyết 02.
Mà liên quan đến đổi mới môi trường kinh doanh của năm 2029.
Thì cần thực hiện nó một cách quyết liệt và thực chất hơn.
Một lần nữa thì xin cảm.

Đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.